Để thuận lợi cho việc quản lý bảo hiểm xã hội, quỹ bảo hiểm y tế.
Thì từ năm 2020, cơ quan bảo hiểm phải hoàn thành việc quản lý bảo hiểm xã hội bằng dữ liệu điện tử.
Vâng, đó là một trong 6 quy định mới về bảo hiểm xã hội sẽ có hiệu lực từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 1.
Đây được coi là xu thế tất yếu của hệ thống bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nhằm bắt nhịp với công nghệ hiện đại, rút ngắn thời gian và giảm bớt các thủ tục giấy tờ.
Năm quy định còn lại là lao động nam 55 tuổi và lao động nữ 50 tuổi.
Và khả năng lao động bị suy giảm 61% thì mới được hưởng lương hưu.
Như vậy, quy định về độ tuổi hưởng chế độ hưu trí đã tăng thêm một tuổi so với hiện tại.
Lao động nam được hưởng lương hưu nếu đã từng có 18 năm tham gia bảo hiểm xã hội.
Mức tính hưởng lương được tính bằng 45% tiền lương tham gia bảo hiểm trung bình tháng.
Người lao động tham gia bảo hiểm thì khi tính lương hưu sẽ căn cứ vào mức lương trung bình tháng.
Của 20 năm gần nhất trước khi về hưu.
Sổ bảo hiểm xã hội bằng giấy sẽ được thay thế bằng thẻ bảo hiểm xã hội.
Và cơ quan bảo hiểm xã hội phải phát hành thẻ bảo hiểm y tế điện tử cho người tham gia bảo hiểm y tế.